Đây là những hình ảnh mà phóng viên chúng tôi ghi lại được trên tuyến quốc lộ 6 thuộc địa phận thị trấn Cao Phong.
Mưa lớn kéo dài cộng với hệ thống thoát nước kém, gần 1 km khu vực trung tâm thị trấn Cao Phong.
Nhiều đoạn nước chảy xiết, có chỗ nước ngập lên tới 60 cm, khiến cho việc đi lại của người và phương tiện vô cùng khó khăn.
Năm nào mà xảy ra như thế này thì là rất khổ cho người dân.
Nước ra thì nhiều nhưng mà cái đường thoát thì rất là khó.
Ví dụ như là hai bên cống là nó bị tắc hết rồi.
Thế đâm ra một cái số người dân mà xung quanh cái mé đường từ cái chỗ đường rẽ đội 7 kho xăng ra đến.
Tới đến cái chỗ nhà đường rẽ vào đền thì là người dân bây giờ là phải chịu ướt hết nhà cửa.
Và đồ đạc có nghĩa là phải vận chuyển đi lên cao vì nó ngập hết vào trong nhà.
Nó không có đường chừa thoát ra.
Nguyên nhân được xác định do mưa lớn và kéo dài trong mấy ngày qua.
Cộng với lượng nước từ đập Đắc Cha tràn ra gây nguy hiểm cho người và phương tiện khi tham gia giao thông.
Trước tình hình trên, lực lượng công an huyện Cao Phong phối hợp với lực lượng quân sự, dân quân tự vệ.
Kịp thời bố trí cán bộ, chiến sĩ có mặt trực tiếp tại hiện trường, phân luồng giao thông, giúp đảm bảo tính mạng và tài sản của người dân.
Chúng tôi đã phân công cán bộ chiến sĩ thành các tổ công tác phối hợp với chính quyền địa phương.
Thông báo cho các hộ gia đình nằm trên cái vùng mà nước lũ có thể là chảy qua hoặc là lũ sẽ ống sẽ đi qua cái địa bàn đó.
Là di chuyển người và tài sản về những vị trí mà an toàn nhất.
Thì sau khi đó thì chúng tôi đã huy động anh em là giải tỏa trên các cái tuyến đường mà lũ có thể chạy qua.
Giúp dân đi lại và phương tiện giao thông đi lại, khắc phục những cái tình trạng ban đầu để cho người ta đi lại được thuận tiện nhất.
Trên khắc phục cái giai đoạn đầu và những cái vấn đề mà có liên quan đến tính mạng tài sản của người dân trên địa bàn mà khu vực mà nước lũ có thể đi qua.
Chúng tôi đi triển khai kịp thời để lên giải quyết ùn tắc giao thông bằng những người già neo đơn.
Thì chúng tôi sẽ giúp đỡ về nhiều mặt, ví dụ như là ứng cứu, chuyển đồ đạc cho gia đình.
Hoặc là di rời hộ dân lên vùng cao để tránh nước lũ.
Theo báo cáo nhanh của Bộ Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện.
Nước lũ chảy xiết ở tất cả các dòng chảy ngầm tràn hồ đập trên địa bàn.
Khiến việc đi lại qua suối ngầm của nhân dân các xã gặp khó khăn.
Hiện địa phương đang dồn sức chỉ đạo các xã, thị trấn tập trung khắc phục hậu quả.
Với các điểm bị ngập lụt cục bộ theo phương châm 4 tại chỗ.
Tính đến 17 giờ 30, tình trạng ngập lụt trên địa bàn huyện Cao Phong cơ bản được giải quyết.
Thống kê về thiệt hại do mưa lũ xảy ra trên địa bàn, chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh trong các bản tin tiếp theo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng vừa tạm giữ hai đối tượng gồm Nguyễn Chí Hiếu.
Sinh năm 1997 và Hồ Duy Thanh, sinh năm 2000, cùng chú tại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngày 19 tháng 9 năm 2015.
Khi Hiếu cùng nhóm bạn nhậu tại nhà số 79A đường Điện Biên Phủ, khóm 4, phường 8, thành phố Sóc Trăng.
Thì xảy ra cự cãi với Nguyễn Khánh Duy, sinh năm 1993, trú tại phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Nên Hiếu về rủ Thanh và Huỳnh Tấn Thành sinh năm 1994.
trú tại phường 8 thành phố Sóc Trăng, quay lại tìm Duy để đánh.
Hiếu và Thành cầm dao đâm nhiều nhát vào người Duy, làm Duy tử vong.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ Hiếu và Thanh, riêng đối tượng Thành cho gia đình bảo lãnh.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với đối tượng Nguyễn Đăng Khoa.
Sinh năm 1978, trú tại ấp Long Đức 1, xã Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định Nguyễn Đăng Khoa đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và hiện đang bỏ trốn khỏi địa phương.
Để phục vụ cho công tác điều tra, thu thập củng cố hồ sơ, tài liệu chứng cứ.
Chứng minh hành vi vi phạm của đối tượng, bảo vệ quyền lợi của các bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đề nghị các cá nhân, tổ chức.
Nếu phát hiện Nguyễn Đăng Khoa ở đâu thì cung cấp thông tin cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Địa chỉ số 47 đường Nguyễn Ái Quốc, khu phố 2, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Hoặc điện thoại di động số 0996 546 186 gặp điều tra viên Hàng Minh Hải.
Hoặc thông tin cho cơ quan công an nơi gần nhất. Đồng thời đề nghị các cá nhân có quan hệ vay mượn tiền.
Của đối tượng Nguyễn Đăng Khoa thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Để được giải quyết theo luật định.
Chiều ngày hôm qua 22 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Đà Nẵng cho biết đã đấu tranh làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Ngô Lê Thị Thủy.
tuổi, trú tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Thủy đã mạo nhận có quan hệ rộng để nhận tiền chạy việc và các đơn vị công an.
Các bệnh viện và vào các công ty môi trường đô thị Đà Nẵng.
Qua sự giới thiệu của người quen, một số người dân ở Đà Nẵng và các tỉnh Quảng Trị, Quảng Bình.
Đã gặp Thủy nhờ chạy việc cho người nhà.
Khi chờ đợi lâu vẫn chưa thấy được gọi đi làm, các nạn nhân thúc giục thì Thùy bảo.
Những vị trí tuyển dụng do Thủy giới thiệu, không cần đi làm mà vẫn được trả lương.
Sau đó hàng tháng, Thủy gửi một khoản tiền nhỏ gọi là tiền lương vào tài khoản của người xin việc.
Tổng cộng, Thủy đã lừa đảo chiếm đoạt của 13 trường hợp với số tiền là 2,21 tỷ đồng.
Đối tượng đã dùng một phần nhỏ trong số này để trả lương cho các nạn nhân.
Đầu năm 2015, khi các nạn nhân bắt đầu sinh nghi và thường xuyên tới nhà.
Hối thúc việc làm, Ngô Lê Thị Thủy đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau đó bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ và chuyển giao cho công an thành phố tiếp tục điều tra xử lý.
Công an huyện Diễn Châu, Nghệ An ngày hôm qua đã bắt hai đối tượng gồm Cao Đăng Tiến sinh năm 1985.
Và Phạm Trọng Sa, sinh năm 1989, cùng chú tại huyện Diễn Châu về hành vi trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng đêm khuya khi các kiosk kinh doanh không có người bảo vệ.
Hai đối tượng đã dùng kìm và búa để bẻ khóa, phá cửa trộm tài sản.
Kể từ đầu tháng 8 năm 2015 đến nay, hai đối tượng này đã gây ra 4 vụ trộm cắp tài sản, tổng giá trị gần 100 triệu đồng.
Số tài sản trộm được, hai đối tượng đem bán lấy tiền mua ma túy để sử dụng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Diễn Châu tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại An Giang, ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân huyện Tịnh Biên đã xét xử lưu động sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Châu Sầm Nang, sinh năm 1990, trú tại khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên về tội cướp tài sản.
Trước đó ngày 2 tháng 2 năm 2011, Danh Thanh Tú sinh năm 1985, trú tại huyện Tịnh Biên và Châu Sẩm Nang rủ nhau đi cướp tài sản.
Khi đi đến khu vực khóm Xuân Hiệp, thị trấn Tịnh Biên, hai đối tượng phát hiện anh Đặng Văn Bảnh điều khiển xe máy chở hai người phía sau.
Tú và Nang ra chặn xe rồi đe dọa đánh anh Bảnh để lấy tiền.
Thì bị người dân phát hiện nên hai đối tượng bỏ chạy.
Một lúc sau, cả hai lại tiếp tục cầm cây chặn xe của ông Phan Văn Tô để cướp tài sản.
Nhưng ông Tô kịp chạy thoát và đến trình báo công an.
Tú bị bắt giữ ngay sau đó, còn Nang bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 26 tháng 6 năm 2015, Nang bị bắt theo quyết định truy nã.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Châu Sầm Nang 6 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Trước đó, Tòa Nhân dân huyện Tịnh Biên đã tuyên phạt Danh Thanh Tú 7 năm tù giam cùng tội danh trên.
Thời gian gần đây, trên địa bàn thị xã Bến Cát nói riêng và địa bàn tỉnh Bình Dương nói chung.
Thường xuyên xảy ra các vụ trộm xe máy.
Lợi dụng sơ hở của người dân, các đối tượng trộm đã dùng đoạn phá khóa lấy trộm tài sản ngay giữa ban ngày.
Quyết tâm không để tội phạm lộng hành, Công an thị xã Bến Cát đã tập trung lực lượng điều tra triệt xóa loại tội phạm này.
Đây là hai đối tượng Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1979 và Võ Mai Tuấn, sinh năm 1994.
Cùng chú tại huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh, đang bị tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 23 tháng 8 năm 2015, khi hai đối tượng này đi đến ấp Rạch Bắp, xã An Tây, thị xã Bến Cát.
Thì phát hiện nhà chị Nguyễn Thị Linh không có ai ở nhà nên đã dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa.
Lấy trộm chiếc xe máy nhãn hiệu Noza Gende, trong cốp xe có 1,4 triệu đồng.
Còn đây là ba đối tượng.
Hoàng Văn Tiến, sinh năm 1995, Võ Trọng Dương, sinh năm 1992 và La Trọng Hướng.
mới bị công an thị xã Bến Cát tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy bán lấy tiền tiêu xài.
Công an thị xã Bến Cát đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Trong đó công an thị xã Bến Cát tập trung triệt xóa các băng nhóm chuyên trộm cắp xe máy.
Thực tế tình hình trên địa bàn thị xã Bến Cát trong tháng 6 năm 2015 xảy ra liên tiếp các vụ trộm.
Đá nóng xe mô tô xảy ra trên địa bàn. Trước cái phương thức thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm trộm này.
Công an thị xã Bến Cát đã xác lập cái chuyên án là đấu tranh với bọn trộm là xe mô tô.
Đây chỉ là hai trong số nhiều băng nhóm được công an thị xã Bến Cát bóc gỡ thời gian gần đây.
Đa số các đối tượng này đều không có công việc ổn định, ăn chơi đua đòi. Khi không có tiền tiêu xài.
Rồi tụ tập lại thành nhóm để trộm xe máy của người dân.
Qua các vụ việc trên, người dân.
Cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác, tự bảo quản tài sản của mình là cách phòng chống tốt nhất.
Không để cho loại tội phạm này có cơ hội hoạt động.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Châu Thành A kết hợp với công an xã Thạnh Xuân.
Tỉnh Hậu Giang vừa bắt quả tang một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền trên phần đất của ông Mai Tấn Triều.
Thuộc ấp Xẻo Cao, xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã lập biên bản vi phạm quả tang 7 đối tượng, thu giữ 3 con gà, 6 điện thoại di động.
Xe mô tô các loại, hơn 6 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A tiếp tục điều tra làm rõ.
Tin quốc tế, theo Reuters, ngày hôm qua 22 tháng 9, Bộ Nội vụ Tây Ban Nha thông báo cảnh sát nước này và Pháp đã bắt giữ hai thủ lĩnh phiến quân của tổ chức ly.
Khai xứ Basque, viết tắt là ETA.
Vụ việc trên tiếp tục làm suy yếu ETA sau khi nhóm phiến quân này đã tuyên bố ngừng các hoạt động bạo lực vô thời hạn hồi năm 2011.
Hai đối tượng trên, Irache Soraban, 43 tuổi, và David Pla, 40 tuổi, đã bị bắt giữ tại một ngôi nhà ở thị trấn Saint-Etienne-de-Baigorry, miền Bắc nước Pháp.
Bộ này cũng cho biết đã bắt giữ hai người khác, trong đó có chủ nhân của ngôi nhà trên, song không tiết lộ danh tính của họ.
Bộ trưởng Nội vụ Tây Ban Nha Jorge Fernández Díaz tuyên bố, chiến dịch trên đã khiến ETA hoàn toàn không còn thủ lĩnh, điều này đồng nghĩa với việc chính thức khai tử ETA.
Được thành lập cuối thập niên 1950 dưới thời độc tài Francisco Franco, ETA từng nung nấu ý định thiết lập khu tự trị xứ Basque ở miền Bắc Tây Ban Nha và miền Nam nước Pháp.
Lầu Năm Góc ngày hôm qua thông báo Abdul Salabi, đối tượng người Ả Rập Xê Út bị quân đội Mỹ buộc tội làm vệ sĩ cho trùm khủng bố quốc tế Osama Bin Laden, đã được cho hồi hương sau hơn một thập kỷ bị giam giữ tại vịnh Guantanamo.
Shalabi, 39 tuổi, sẽ được trả tự do theo chương trình phục hồi nhân phẩm của chính phủ Ả Rập Xê Út dành cho các cựu tù nhân và đối tượng này sẽ bị giám sát trong những năm tới.
Thư ký báo chí Lầu Năm Góc Peter Cook cho biết Mỹ đã hợp tác với chính phủ Ả Rập Xê Út.
Để đảm bảo việc bàn giao đối tượng trên phù hợp với các biện pháp an ninh và đối xử nhân đạo thỏa đáng. Talabi đã bị quân đội Pakistan bắt giữ hồi tháng 12 năm 2001 và được chuyển tới Guantanamo vào tháng 1 năm 2002.
Truyền thông Liban ngày 22 tháng 9 cho biết, các chiến binh Hezbollah đang chiến đấu cùng quân đội Syria thông báo có kế hoạch thay đổi quan điểm phòng vệ sau khi hỗ trợ Tổng thống Syria Bashar al-Assad giành lại một thị trấn trọng điểm ở biên giới.
Theo báo Daily Star, giới chức thuộc tổ chức đặt tại Liban này đã thông báo với Damas rằng họ sẽ không tiếp tục giúp ông Assad tấn công các nhóm khủng bố.
Hezbollah tuyên bố rút quân sau khi giúp quân đội Syria chiếm được thị trấn Jabadani từ tay quân nổi dậy tại khu vực biên giới phía tây Damas.
Động thái trên diễn ra giữa lúc cả Nga và Iran dường như tăng cường hỗ trợ quân sự trực tiếp cho chính quyền của ông Assad. Hezbollah được.
Cơn dông cần cảnh giác cao với lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 32 đến 35 độ.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ, vào ngày mai và ngày kia, ngày sẽ giảm mưa vài nơi, nắng nhiều hơn, nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng cao và đạt ở mức là từ 33 đến 35 độ.
Dự báo trong đêm mai, một bộ phận không khí mát từ phía Bắc lại lập lại quá trình nén rãnh áp thấp và Bắc Bộ lại chuyển mưa trong đêm ngày 25 sang ngày 26.
Tuy nhiên, lần này giải mây rông mới hình thành sẽ hoạt động không mạnh mẽ, do đó mưa rào và dông chủ yếu xảy ra ở diện vài nơi.
Vùng mưa nhiều sẽ là khu vực vùng núi của phía Bắc.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế 3 ngày tới phổ biến ít mưa nên nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng dần.
Và đến ngày thứ năm và ngày thứ sáu của tuần này sẽ đồng loạt tăng lên mức là từ 33 đến 35 độ, một vài nơi sẽ đạt ở mức là trên 36 độ như là khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng sẽ có xu hướng xuất hiện nhiều hơn trên khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Định, khi nhiều điểm nắng nóng sẽ đạt ở mức là từ 35 đến 36 độ.
Gió ven biển và ngoài khơi trong tuần này cũng hoạt động yếu.
Bà con ngư dân có thể tiến hành các hoạt động khai thác và đánh bắt thủy hải sản bình thường.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và dông vài nơi.
Mưa tập trung ở khu vực Trung và Nam của Tây Nguyên vào ngày 26, nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là từ 30 đến 32 độ.
Đới gió mùa Tây Nam hoạt động trở lại nhưng với cường độ trung bình. Do vậy Nam Bộ trong ngày hôm nay vẫn duy trì trạng thái ngày nắng, khoảng sau 3 giờ chiều sẽ xảy ra mưa rào và dông.
Sang ngày 24 và ngày 25 có thể xem là thời kỳ tạm thời gián đoạn trước khi có mưa rào xu hướng tăng hơn trong ngày 26 và ngày 27. Nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là từ 31 đến 34 độ.